Nhân kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng lãnh đạo Bộ Y tế đã đi thăm chúc mừng đội ngũ cán bộ.
Cựu cán bộ ngành y tế tp hcm.
Đến thăm Viện Pasteur Tp Hcm, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao công tác phòng chống dịch bệnh.
Chỉ đạo tuyến công tác nghiên cứu khoa học, sản xuất vaccine.
Đã đóng góp tích cực vào thành tựu chung của ngành y tế.
Cũng như sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Giúp Việt Nam là một trong những nước đạt kết quả tốt trong việc khống chế nhiều dịch bệnh.
Cùng ngày, đồng chí Võ Văn Thưởng đã đến thăm, chúc mừng giáo sư tiến sĩ, bác sĩ.
Nhà giáo nhân dân Nguyễn Đình Hối, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Y Dược.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ sự trân trọng với những đóng góp to lớn của giáo sư Nguyễn Đình Hối.
Đối với ngành y tế Việt Nam nói chung và ngành ngoại khoa nói riêng.
Giáo sư chính là tấm gương sáng trong công tác giảng dạy.
Trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân để các thế hệ y bác sĩ sau này nói theo.